Mưa to gió lớn cũng tiếp tục gây lũ lụt, sạt lở, chia cắt nhiều tuyến đường đến các huyện vùng cao của tỉnh Quảng Nam.
Lực lượng công an đang tích cực phối hợp với chính quyền và các lực lượng chức năng.
Di rời người dân đến nơi an toàn, hướng dẫn đảm bảo an toàn giao thông trên các tuyến đường.
Tại huyện Bắc Trà My liên tục có mưa to đến rất to, mực nước sông suối dâng lên nhanh.
Gây ngập lụt, chia cắt giao thông cục bộ ở nhiều nơi.
Tuyến quốc lộ 40B lên 6 xã vùng cao của huyện Bắc Trà My và Nam Trà My hoàn toàn bị chia cắt.
Bởi cầu ngầm sông Trường qua địa phận xã Sơn Trà bị ngập sâu hơn 1,3 mét.
Và cầu ngầm sông Nước Oa, xã Trà Tân cũng ngập sâu trên 1,2 mét.
Tại huyện Nam Trà My, hiện tại nước các sông đang lên rất nhanh.
Nhiều khu vực dân cư có nguy cơ sạt lở cao.
Tuyến đường Hồ Chí Minh qua huyện Tây Giang ngập sâu tại nhiều khu vực gây nguy hiểm.
Hiện các thủy điện A Vương, sông Bung, Đắc Mi, sông Chanh.
Đang vận hành xả lũ cùng với mưa to khiến mực nước các sông đang dâng cao.
Các địa phương đã tổ chức đặt biển báo, gác chắn, cử lực lượng công an, dân quân.
Túc trực tại các điểm ngập lụt, nguy cơ sạt lở đất.
Không cho người và phương tiện qua lại để đảm bảo an toàn.
Lực lượng công an các xã vùng cao đang tích cực khẩn trương.
Hỗ trợ người dân di rời đến khu vực an toàn.
các địa phương đã tích cực khẩn trương hỗ trợ người dân di rời đến khu vực an toàn